Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết vừa tiến hành bắt giữ ba đối tượng sát hại một phụ nữ 65 tuổi.
Tại xã Định Tiến, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa để cướp tài sản.
Nhóm hung thủ bao gồm Khương Văn Anh, sinh năm 2002, Khương Hoàng Hải, sinh năm 2005.
Và Khương Văn Khuê, sinh năm 2004, đều là người cùng thôn với nạn nhân.
Sáng ngày 4 tháng 11, nạn nhân được người thân phát hiện đã chết trên giường ngủ.
Trên người có nhiều vết chém.
Đến 14 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ ba đối tượng gây án.
Thu giữ tăng vật gồm 4 con dao, một đôi hoa tai vàng, hai điện thoại di động.
Các đối tượng khai nhận 22 giờ đêm ngày 3 tháng 11, cả nhóm mang dao đột nhập vào nhà.
Và chém chết nạn nhân, sau đó lấy đi một đôi hoa tai vàng, một con lợn đất tiết kiệm.
Có khoảng 2 triệu đồng và hai điện thoại di động.
Đối tượng Khương Văn Anh đã có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
đang trong thời gian chấp hành án treo ba mươi tháng
các đối tượng khai nhận hai mươi ba giờ đêm nay lực lượng công an đã xác định và bắt giữ ba đối tượng gây án